Đã có 3 người tử vong trong một vụ hỏa hoạn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Song Ngân.
Nằm trong khu công nghiệp Phú Thị, huyện Gia Lâm, Hà Nội vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay.
Mặc dù lực lượng chức năng đã huy động xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường.
Để dập lửa và tìm kiếm cứu nạn. Tuy nhiên, đến 17 giờ cùng ngày đám cháy mới được dập tắt.
danh tính của những nạn nhân tử vong trong vụ hỏa hoạn xảy ra là một